Hôm qua ngày 15 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị bàn tròn về hợp tác trong lĩnh vực khoa học và giáo dục.
Hội nghị do Bộ Giáo dục và Khoa học Liên bang Nga phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam tổ chức. Hội nghị nằm trong khuôn khổ chương trình hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tham dự hội thảo về phía Việt Nam có sự hiện diện của Chủ tịch Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội Phan Xuân Dũng.
Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Nguyễn Linh Ngọc, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, đại diện Bộ Khoa học và Công nghệ.
Về phía Nga, có sự hiện diện của đại biện lâm thời Nga tại Việt Nam Bublikov, Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế, Bộ Giáo dục và Khoa học Nga Igor Gansin.
Giám đốc Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga Safinskaya cùng đông đảo các nhà khoa học đến từ các trường đại học, những cơ sở nghiên cứu khoa học của Nga và Việt Nam.
Với các tham luận, báo cáo, hội thảo đã trình bày kết quả.
Mở ra những triển vọng trong việc thiết lập và thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Mà cụ thể ở đây là sự hợp tác trên lĩnh vực khoa học và giáo dục.